Nhắc đến miền Tây, chúng ta sẽ nghĩ ngay đến cánh đồng thẳng cánh cò bay, những vựa trái cây triểu mộng, những phiên chợ nổi đầy sắc màu.
Đi cùng với đó là những nét văn hóa bình dị vẫn luôn tồn tại theo thời gian và làm phải lòng biết bao du khách.
Đó là cổng cưới miền Tây.
Thưa quý vị, trong đám cưới của người miền Tây thì cổng cưới là một phần vô cùng quan trọng.
Ở miền Tây thì những chiếc cống cưới thường được làm từ chính bởi những nguyên liệu cây nhà lá vườn và được ra đời bởi những đôi bàn tay khéo léo của người nghệ nhân.
Qua đó còn thể hiện nét văn hóa cưới hỏi độc đáo của người miền sông nước.
Sinh ra ở vùng sông nước miền Tây, từng tham dự nhiều lễ cưới hỏi của bà con địa phương.
Anh Phan Hoàng Thái Phương thuyết phục gia đình người em trang trí đám cưới theo kiểu truyền thống.
Thế rồi anh tập hợp anh em trong xóm, phát họa ý tưởng, đi tìm nguyên liệu và bắt tay vào làm cổng cưới.
Cổng cưới ở quê chủ yếu làm bằng lá dừa, có khi kết hợp thêm lá cao, hoa tươi.
Mùa nào thức nấy, mỗi loại cây lá được bàn tay mọi người gắn kết, phối hợp thành những tác phẩm nghệ thuật.
Theo anh Phương, để hoàn thành cổng cưới mất khoảng 2-3 ngày.
Rồi phải đảm bảo vững chắc trước mưa.
Gió, giữ nét tươi đẹp của hoa, lá trang trí.
Dù kỳ công nhưng anh em cứ xúm xích nhau, tuy cực mà vui.
Thực sự thì trước đây lúc mình còn nhỏ thì mình hay theo những anh lớn, những chú bác thì đám cưới miền Tây á.
Hay là anh em xúm xít nhau để làm, là mình cũng học hỏi từ những người đó.
Rồi sau này mình thấy họ làm, mình cứ tiếp nối cái truyền thống của anh em.
Chú bác đi trước.
Thứ hai nữa là khi mình làm như vậy á, là mình muốn giữ được cái bản sắc của người miền Tây.
Chiếc cổng là nơi đầu tiên quan khách nhìn thấy khi đến dự đám cưới.
Đây cũng là địa điểm chụp ảnh ưa thích của gia đình, khách mời cùng bạn bè cô dâu chú rể.
Chính vì vậy mà gia đình rất chú trọng làm cổng đám cưới.
Sao cho khách mời cảm thấy thật đặc sắc và phấn khởi khi đến dự cưới.
Nhìn những bàn tay chai sần, khéo léo thắt lá dừa, xếp hoa, xếp hình.
Ai cũng mắt tròn mắt dẹt, suýt xoa, ngưỡng mộ.
Thậm chí du khách nước ngoài cũng thích thú tham gia.
Cái nghề chẳng ai dạy ai, chỉ nhìn rồi bắt chước.
Cứ như vậy mọi người xúm nhau để tết hoa, kết cổng.
Trong không khí rơm rã, trọn vẹn nghĩa xóm tình làng.
Đây cũng là điều mong muốn của những người tham gia.
Bởi họ muốn lưu giữ những giá trị truyền thống.
Từ chiếc cổng hoa lá dừa, cây trái miệt vườn.
Tại vì thứ nhất là những cái này là vật liệu nó thân thiện môi trường.
Mình có thể kiếm là xung quanh ở nhà mình tận dụng được.
Mình làm rồi sau đó nếu mình có bỏ đi thì nó cũng hay hơn.
So với mình sử dụng cái rạp trang trí nhựa so với những ở ngoài thị trường bây giờ.
Mình làm vậy nè là nó rất là đẹp.
Thứ hai nữa là mình có thể truyền lại cho các thế hệ sau.
Biết được làm những cái đồ thủ công như thế này.
Nên là mình muốn là khi mà.
Làm cổng như vậy thì mình hội tụ được anh em về.
Để cho nó cảm thấy không khí gia đình nó ấm cúng hơn.
Nó giữ được cái bản sắc là đám cưới của người miền Tây từ xưa.
Tưởng rằng trong cuộc sống hiện đại.
Cổng cưới lá dừa dần lui vào dĩ dãn.
Nhưng ở nhiều gia đình miền Tây vẫn còn giữ truyền thống.
Trang trí cổng hoa cưới bằng lá dừa.
Đây không chỉ để duy trì nét đẹp văn hóa quê hương.
Mà còn thể hiện sự trân trọng, trao.